Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp bàn để chỉ đạo ứng phó với tình hình thiên tai hiện tại.
Sau khi có thông tin áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành cơn bão số 6, có tên quốc tế là Linfa, ảnh hưởng đến nước ta.
Ảnh hưởng của mưa lũ đã khiến 206 xã của 5 tỉnh thành phố khu vực Trung Bộ bị ngập lụt.
Có 9 người chết, 11 người mất tích, hơn 33.000 nhà bị ngập lụt hư hỏng, 93 đoạn quốc lộ bị sạt lở.
Nhiều đoạn đường tỉnh lộ, huyện lộ bị ngập gây ách tắc giao thông, 171 hồ chứa lớn, gần 2.500 hồ vừa và nhỏ cơ bản đã đầy nước, 7 tàu vận tải gặp sự cố.
thời gian tới tình hình mưa lũ vẫn khó lường với hai đợt áp thấp nhiệt đới dự kiến sẽ ảnh hưởng đến phía bắc vào ngày mười tám